Tại nhà Quốc hội, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc đã có buổi tiếp đoàn Ban thư ký Quốc hội Mông Cổ do ngài Sen Solomon, Tổng thư ký Quốc hội làm trưởng đoàn, dẫn đầu sang thăm Việt Nam từ ngày 14 đến ngày 18 tháng 8.
Tại buổi tiếp, Tổng thư ký Quốc hội Việt Nam Nguyễn Hạnh Phúc đánh giá cao chuyến thăm của đoàn Ban thư ký Quốc hội Mông Cổ.
Với truyền thống quan hệ hữu nghị hơn 60 năm qua, hai bên đã có nhiều trao đổi cấp nhà nước, trao đổi đoàn nhằm tăng cường thêm mối quan hệ gắn bó truyền thống hai bên.
Quốc hội Việt Nam luôn coi trọng và sẵn sàng hợp tác với Mông Cổ trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa.
Các thỏa thuận mà Việt Nam Mông Cổ đã đạt được trong thời gian qua sẽ góp phần củng cố thêm mối quan hệ này.
Mong rằng trong thời gian tới, hai bên sẽ có nhiều những trao đổi, hợp tác tích cực hơn nữa, nhất là với Quốc hội Việt Nam, để tiến tới những hợp tác lâu dài vì lợi ích chung của hai bên.